Chăm lo tạo động lực cho hoạt động sáng tạo của các nghệ sĩ tại các đơn vị nghệ thuật của Công an Nhân dân. Các nghệ sĩ công an được phong tặng nghệ sĩ nhân dân, nghệ sĩ ưu tú lần này khẳng định sự trưởng thành về tài năng, uy tín nghệ thuật của đội ngũ nghệ sĩ, chiến sĩ Công an Nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị các nghệ sĩ, chiến sĩ Công an Nhân dân tiếp tục đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, bồi dưỡng tài năng nghệ thuật, không ngừng tìm tòi khơi dậy mọi nguồn lực sáng tạo nghệ thuật.
Tiếp tục phát triển tài năng để có nhiều thành công mới trong hoạt động biểu diễn, quảng bá các tác phẩm có giá trị về tư tưởng nghệ thuật về đề tài Công an nhân dân, bám sát và phản ánh sinh động chân thực về cuộc sống công tác chiến đấu của lực lượng Công an nhân dân, tăng cường tuyên truyền hình ảnh đẹp, gương người tốt việc tốt, các điển hình tiên tiến của cán bộ chiến sĩ Công an nhân dân trong sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng, góp phần xây dựng phát triển toàn diện văn hóa con người Việt Nam.
Đáp ứng yêu cầu phát triển của đất nước. Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đồng chí Thong Sa Vẳn Phong Vi Hẳn, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào tại Việt Nam đến chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chúc mừng đồng chí Thong Sa Vẳn Phong Vi Hẳn đã hoàn thành xuất sắc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam. Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao những đóng góp của đồng chí đại sứ, góp phần làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước, nhân dân hai nước nói chung, giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào nói riêng. Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, những năm qua, việc hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào luôn được duy trì, củng cố, phát triển cả về bề rộng.

Chống khủng bố diễn ra trong 2 ngày 3 và 4 tháng 9 năm 2019 tại Belarus, theo lời mời của Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Vladimir Voronkov.
Vào ngày hôm qua, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam đã có buổi làm việc với Thiếu tướng Menchenko Nikolai, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Belarus.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đánh giá cao kết quả hợp tác giữa hai bộ trên các lĩnh vực trao đổi đoàn các cấp, trao đổi thông tin nghiệp vụ, chia sẻ kinh nghiệm công tác, phối hợp xác minh tội phạm liên quan đến công dân hai nước.
Hơn nữa quan hệ hợp tác với Bộ Nội vụ Belarus trong đấu tranh phòng chống tội phạm có tổ chức xuyên quốc gia, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người và tổ chức đưa người di cư bất hợp pháp, tội phạm ma túy.
Để nâng cao hiệu quả hợp tác giữa hai bộ và triển khai các thỏa thuận đã đạt được tại buổi hội đàm cấp cao giữa Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam và Bộ trưởng Bộ Nội vụ Belarus trong chuyến thăm chính thức Belarus vừa qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác trao đổi đoàn, chia sẻ thông tin nghiệp vụ, kinh nghiệm công tác, đào tạo cán bộ về kỹ thuật hình sự, huấn luyện động vật nghiệp vụ, hợp tác trong nghiên cứu, phát triển công nghiệp an ninh.
Về phần mình, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Belarus Michenko Nikolai nhấn mạnh sẽ chỉ đạo các lực lượng Bộ Nội vụ Belarus triển khai một cách nhanh chóng và hiệu quả nhất những thỏa thuận cấp cao giữa hai bộ trưởng.
Trong chuyến công tác, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã đến thăm Học viện Bộ Nội vụ Belarus, nơi đã và đang tổ chức các khóa bồi dưỡng nghiệp vụ chuyên sâu ngắn hạn cho cán bộ Bộ Công an.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành và đoàn công tác cũng đến thăm Đại sứ quán Việt Nam tại Cộng hòa Belarus.
Nhân kỷ niệm 33 năm ngày chiến thắng kế hoạch phản gián CM 12, đoàn công tác của Bộ Công an do Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Thượng tướng Nguyễn Khánh Toàn, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an, đại diện lãnh đạo các vụ cục, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương và các đồng chí tham gia vào kế hoạch CM12 đã đến dâng hương dâng hoa tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia thuộc xã Khánh Bình Tây, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau. Đây là nơi ghi dấu mốc son trói lọi của lực lượng an ninh nhân dân Việt Nam.

Tám mươi bốn là trận đánh cuối cùng tại Hòn Đá Bạc, kết thúc toàn bộ kế hoạch, đập tan hoàn toàn tổ chức cách mạng Mặt trận Thống nhất các lực lượng yêu nước, giải phóng miền Việt Nam do Lê Quốc Túy và Mai Văn Hạnh cầm đầu, thu giữ hàng trăm súng các loại, hơn 2 triệu viên đạn với tổng cộng 130 tấn vũ khí, 14 tấn tiền giả, bóc gỡ hơn 10 tổ chức phản động trong nước.
Một trong những yếu tố quan trọng góp phần làm nên chiến thắng của kế hoạch phản gián C12 phải kể đến là sự phối hợp, giúp đỡ, đùm bọc của nhân dân.
Huyện Trần Văn Thời nói riêng và nhân dân tỉnh Cà Mau nói chung. Trong quá trình đấu tranh chuyên án, nhiều gia đình đã nhường nhà ở, nhường đất vườn cho ban chuyên án sử dụng để câu nhử địch.
Người dân là tai mắt giúp lực lượng an ninh nắm chắc tình hình để đánh thắng địch.
Với chiến công to lớn, kế hoạch CM12 được Đảng và Nhà nước đánh giá cao và tặng nhiều phần thưởng cao quý.
Đã có hai đơn vị và ba cá nhân được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, cùng nhiều huân chương, bằng khen các loại.
Nhiều cán bộ chiến sĩ tham gia kế hoạch CM12 trưởng thành và sau này được giao những trọng trách cao hơn trong lực lượng công an nhân dân.
Đây cũng là bài học kinh nghiệm hết sức quý báu dành cho không chỉ đối với lực lượng vũ trang mà còn cho thế hệ trẻ mai sau trong sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Chiến công và sự lớn mạnh trưởng thành của lực lượng công an nhân dân được làm nên từ những công lao, những đóng góp to lớn của các thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an qua các thời kỳ cách mạng. Trong đó, các đồng chí lãnh đạo, cán bộ công an đã trực tiếp tham gia kế hoạch phản gián CM12 đã tô thắm truyền thống anh hùng vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Khẳng định sức mạnh đoàn kết, thống nhất, vững vàng trước mọi khó khăn, thử thách.
Sẵn sàng anh dũng hy sinh, cống hiến, yêu thương đồng chí đồng đội của các thế hệ cha anh.
Đây là niềm tự hào, là tấm gương sáng cho những bài học quý báu để các thế hệ cán bộ, chiến sĩ công an học tập, noi theo.
Trước buổi lễ, Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã cùng lãnh đạo tỉnh ủy và lãnh đạo các vụ, cục, các đơn vị nghiệp vụ và cán bộ chiến sĩ.
Tham gia trong kế hoạch phản gián CM12 đã đến tham quan thắp hương, dâng hoa và có một phút mặc niệm trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà tưởng niệm Hồ Chí Minh, tại khu di tích lịch sử quốc gia Hòn Đá Bạc.
sáng nay bộ quốc phòng tổ chức hội nghị ban giáo
bộ quốc phòng tổ chức hội nghị ban soạn thảo luật biên phòng việt nam
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, trưởng ban soạn thảo Luật Biên phòng Việt Nam chủ trì hội nghị.
Sau gần 2 năm chuẩn bị, đến nay các nội dung của nhiệm vụ xây dựng luật biên phòng Việt Nam đã đảm bảo tiến độ thực hiện theo đúng quy định.
Và bám sát nội dung tiến độ thực hiện kế hoạch soạn thảo của Bộ Quốc phòng.
Hiện tại hồ sơ dự thảo luật biên phòng Việt Nam cơ bản đã được chỉnh lý bổ sung từng bước hoàn thiện.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Phan Văn Giang yêu cầu ban soạn thảo tiếp tục tiếp thu các ý kiến tham gia của các bộ ngành địa phương.
Cơ quan đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng chỉnh lý hoàn thiện hồ sơ dự thảo lần 2 Luật Biên phòng Việt Nam.
Đồng thời yêu cầu cơ quan thường trực ban soạn thảo và Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng cần phối hợp đẩy mạnh tuyên truyền sâu rộng trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Về mục đích, ý nghĩa, sự cần thiết của việc phải xây dựng luật biên phòng Việt Nam.
Hôm nay tại tỉnh Quảng Bình, Cục Trang bị và Kho vận Bộ Công an phối hợp với Văn phòng Bộ Công an và các đơn vị chức năng.
Tổ chức lớp huấn luyện kỹ năng sử dụng phương tiện, thiết bị đặc chủng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn trong Công an Nhân dân năm 2019.
Tham gia khóa huấn luyện lần này có 130 học viên thuộc công an các đơn vị địa phương trong toàn quốc.
Thời gian huấn luyện kéo dài từ ngày 5 tháng 9 đến ngày 16 tháng 9, với các nội dung như nhận thức về biến đổi khí hậu, công tác phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn trong công an nhân dân.
Giới thiệu các thiết bị cứu hộ cứu nạn đa năng chuyên dụng, hướng dẫn sử dụng các phương tiện đặc chủng trong cứu hộ cứu nạn và các nội dung thực hành trên phương tiện như xe thang, xe cứu hộ giao thông đặc biệt, xe cứu hộ chuyên dụng, xe cẩu, xe lội nước.
Ngoài việc học tập, quán triệt các nội dung trên, các học viên có thể tham gia công tác cứu hộ cứu nạn thực tế ngay tại tỉnh Quảng Bình, đặc biệt là với diễn biến lũ lụt đang diễn biến hết sức phức tạp như hiện nay.
Đây là điều kiện thực tế tốt nhất để các học viên ứng dụng vào công tác cứu hộ cứu nạn tại địa phương của mình trong trường hợp thiên tai xảy ra.

Lợi dụng vị trí công tác của mình, Lương đã làm giả các phiếu thu nộp tiền mua cổ phần thiết bị y tế, đóng dấu của bệnh viện để lừa đảo chiếm đoạt của 4 cán bộ công tác tại bệnh viện Bãi Cháy với tổng số tiền trên 2 tỷ đồng.
Trong đó ông Vũ Văn Hưng bị lừa gần 600 triệu đồng.
Sau khi sự việc có nguy cơ bại lộ, đối tượng đã xin thôi việc và bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Một thời gian sau, biết không thể thoát tội nên Lương đã đến cơ quan công an xin đầu thú.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông vừa tạm giữ hình sự 8 đối tượng cùng trú trên địa bàn tỉnh để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phạm Ngọc Xanh, Nguyễn Thị Lan, Nguyễn Thị Nga, Đoàn Ngọc Thông, Nguyễn Thị Phương Trinh, Huỳnh Thị Hồ Em, Nguyễn Thiên Khương và hai mẹ con Đỗ Thị Hiền, Võ Văn Vi.
Trước đó vào ngày 28 tháng 8 năm 2019, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Nông đã đồng loạt bắt quả tang 7 điểm đánh bạc tại huyện Đắk Glong và Đắk Lắk, bắt giữ 19 đối tượng, thu giữ trên 500 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Qua các số liệu liên quan đến cá độ bóng đá và ghi số đề của 7 điểm đánh bạc này, bước đầu xác định số tiền mà các đối tượng dùng vào đánh bạc khoảng trên 2 tỷ đồng.
Chiều nay, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Chủ trì cuộc họp với các cơ quan chuyên môn, đơn vị liên quan, đại diện chính quyền quận, phường về xử lý vụ cháy tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông.
Tại cuộc họp, Thượng tá Nguyễn Xuân Trường, Phó trưởng phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội đã thông tin bước đầu về quá trình khám nghiệm hiện trường để xác định nguyên nhân của vụ cháy.
Theo đó, do điều kiện kho chứa hàng nóng, các kết cấu lỏng lẻo rất dễ gây nguy hiểm nên lực lượng chức năng chưa thể khám nghiệm ngay sau khi vụ cháy xảy ra.
Bắt đầu từ ngày hôm qua, lực lượng chức năng mới khám nghiệm được và đến 11 giờ trưa ngày hôm nay mới xong.
Thiệt hại về tài sản theo công ty Rạng Đông báo cáo bước đầu là khoảng 150 tỷ đồng.
Còn với nhà dân, các cơ quan đang xác định.
Về nguyên nhân, hiện nay cơ quan giám định đang tiếp tục đánh giá, chưa có kết quả cuối cùng.
Về hóa chất, cơ quan công an đã phát hiện tầng 1 có 5 tủ bảo quản lạnh có chứa thùng xốp.
Theo báo cáo của công ty Dạng Đông, đây là các lọ đựng amalgam, hóa chất phục vụ sản xuất vẫn còn nguyên vẹn.
Tiếp tục thông tin về tình hình mưa lũ.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, những ngày qua tại các tỉnh miền Trung, mưa lũ đã gây nhiều thiệt hại nặng nề.
Đã có 4 người chết, nhiều địa phương bị ngập úng, nhiều nơi bị cô lập, chia cắt.
Người dân đã phải di rời khỏi khu vực nguy hiểm.
Mưa lũ cũng đã khiến cho hàng trăm ngôi nhà, hàng nghìn hecta hoa màu bị ngập úng.
Toàn tỉnh Quảng Bình có hơn 1.000 hộ dân bị ngập lụt và lũ chia cắt, tập trung tại các huyện miền núi như Tuyên Hóa, Minh Hóa.
Trong đó, tại xã Rốn Lũ, Tân Hóa, huyện Minh Hóa có 400 nhà bị ngập.
Riêng tại thôn Yên Thọ, nước ngập sâu hơn 2 mét, các hộ khẩn trương di rời lên nhà tránh lũ để bảo đảm an toàn cho người và tài sản.
Với diễn biến lũ ngày càng phức tạp, ngay trong ngày 5 tháng 9, Công an tỉnh Quảng Bình đã chi viện 650 lượt cán bộ chiến sĩ.
Từ các đơn vị cảnh sát cơ động, cảnh sát giao thông, phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xuống các huyện bị ngập sâu.
Cùng 15 xuồng máy để hỗ trợ di rời dân ở các điểm sung yếu, ngập sâu, các điểm sạt lở.
Còn tại tỉnh Quảng Trị, tuy chưa có thiệt hại về người nhưng do mưa lớn kéo dài cùng với nước sông Sepol dâng cao.
Đã khiến hàng trăm hộ dân ở huyện miền núi Hướng Hóa bị ngập lụt, địa bàn bị chia cắt.
Còn tại tỉnh Thừa Thiên Huế, công ty điện lực tỉnh đang tập trung khắc phục nhanh hậu quả do áp thấp nhiệt đới gây ra.
Hiện trên tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện miền núi A Lưới, các đơn vị của Chi cục Đường bộ 2.6 đã khắc phục xong 5 điểm ta luy dương.
Ta luy âm trên tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây, đoạn từ km số 313 800 đến km số 3.
Trong khi đó tại tỉnh Hà Tĩnh, mưa lớn kết hợp với thủy điện xả lũ đã khiến cho nhiều nơi ngập lụt nghiêm trọng.
Cuộc sống của người dân bị đảo lộn, gây thiệt hại nặng nề về kinh tế.
Chỉ còn một vài ngày nữa thì vườn bưởi này có thể thu hoạch.
Tuy nhiên do ảnh hưởng của mưa lũ, toàn bộ đã bị ngập sâu trong biển nước.
Nếu tình hình này tiếp tục kéo dài thì toàn bộ diện tích bưởi coi như mất trắng.
Dân ở đây là căn bản là cái bưởi cam mà cây trồng rồi nó chưa được thu hoạch.
Cho nên là giờ dân cũng vất vả về cái kinh tế đó. Hiện trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh có khoảng gần 2.000 hecta lúa và gần 270 hecta hoa màu bị ngập úng. Riêng địa bàn Hương Khê còn khoảng 1.
Bây giờ sẽ không vào mùa lũ này thì sẽ không có cái đường tiêu thụ.
Sáng mùng 5 tháng 9, Thủy điện Hố Hô buộc phải xả 3 cống xả lũ.
Với lưu lượng đạt từ 1.285 đến 1.300 m ba trên giây.
Khiến 6 xã bị cô lập hoàn toàn và 18 xã khác của huyện Hương Khê cũng bị ngập cục bộ.
Ủy ban nhân dân huyện Hương Khê đã yêu cầu các địa phương phải thực hiện tốt phương châm 4 tại chỗ.
Đặc biệt là sơ tán dân về nơi an toàn nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản. Chúng tôi phải cố gắng để chỉ đạo làm sao tuyệt đối không để cho dân bị thiếu đói trong thời gian bị lũ lụt này, và đặc biệt là đảm bảo an.
Toàn tính mạng cho người dân là trên hết, nên là chúng tôi phải tập trung đi sát đến từng hộ dân một để triển khai thực hiện cho nó tốt cái vấn đề này. Hiện thủy điện Hố Hô vẫn phải tiếp tục xả lũ và nước trên sông Ngàn Sâu vẫn trên báo động 3.
Trong khi đó, trên địa bàn huyện Hương Khê vẫn tiếp tục có mưa vừa đến.
Mưa to, người dân trong vùng tiếp tục đối mặt với khó khăn khi nước lũ tiếp tục dâng cao trong những ngày tới.
Trước tình hình đó, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có thư gửi đồng bào chiến sĩ.
Và các lực lượng làm công tác phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Trong thư, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định sự vào cuộc kịp thời của cả hệ thống chính trị.
Các lực lượng phòng chống thiên tai, cứu hộ cứu nạn từ trung ương tới cơ sở.
Và sự chủ động ứng phó của nhân dân đã làm giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng biểu dương những nỗ lực, cố gắng của đồng chí, đồng bào, lực lượng phòng chống thiên tai.
Đã vượt qua mọi khó khăn, không quản ngại hiểm nguy, góp phần bảo đảm an toàn cho người dân.
Và đặc biệt là cho các cháu học sinh nhân dịp khai giảng.
Thời gian tới, thiên tai có thể sẽ còn phức tạp, khó lường.
Thủ tướng đề nghị cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp, các lực lượng phòng chống thiên tai và toàn thể nhân dân tiếp tục chủ động làm tốt hơn nữa công tác ứng phó, khắc phục nhanh hậu quả.
Kiểm soát rủi ro thiên tai, đặc biệt bảo đảm an toàn cho các cháu học sinh nhân dịp đầu năm học mới.
Chủ động sơ tán nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm, bảo đảm cuộc sống cho người dân vùng bị ngập lũ.
Chia cắt, không để người dân bị thiếu lương thực, thuốc men, đói, rét, tổ chức vệ sinh môi trường.
Khôi phục sản xuất và cơ sở hạ tầng ngay sau khi lũ rút.
Cuối thư, thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ những khó khăn của chính quyền và nhân dân vùng ngập lũ.
Đồng thời, đề nghị các cấp, các ngành và toàn thể nhân dân tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm.
Tương thân tương ái để cùng chung tay ứng phó kịp thời, hiệu quả, khắc phục thiệt hại.
Bảo đảm sớm ổn định cuộc sống, sản xuất của nhân dân.